Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương đánh giá.
Có giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp thúc đẩy xuất khẩu gạo vào Liên minh châu Âu EU.
Tận dụng lợi thế ưu đãi của EVFTA.
Trước đó, dư luận phản ánh so với các nước ASEAN, xuất khẩu gạo của Việt Nam vào EU.
Chỉ bằng 1/6 của Thái Lan, 1/10 của Myanmar và 1/4 của Campuchia.
Tổng nhu cầu gạo hàng năm của EU là 2,3 triệu tấn, giá trị năm 2019 là 1,4 tỷ euro.
Gạo là mặt hàng có tiềm năng lớn để xuất khẩu vào EU khi mở rộng được hạn ngạch.